Sau dịch COVID-19, nền kinh tế Việt Nam cũng như các doanh nghiệp người dân bị ảnh hưởng nặng nề.
Bộ Công Thương đã đưa ra nhiều giải pháp để thúc đẩy nhanh việc khôi phục và phát triển kinh tế.
Trong đó, việc tăng cường hợp tác thương mại và đầu tư quốc tế đóng vai trò quan trọng trong quá trình này.
Tại buổi hội đàm sáng ngày 8 tháng 5 với Bộ trưởng Thương mại, Du lịch và Đầu tư Australia Simon Birmingham.
Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh đề xuất việc xây dựng các cơ chế hợp tác chặt chẽ hơn.
Trong lĩnh vực xúc tiến thương mại, phòng vệ thương mại, đẩy mạnh hợp tác mở cửa thị trường.
Cho các mặt hàng nông lâm thủy sản, đặc biệt là tôm tươi nguyên con, sản phẩm có ý nghĩa quan trọng.
Đối với phát triển kinh tế xã hội của các tỉnh vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Cùng với đó, hai bộ trưởng đã bàn thảo để hợp tác chuyển giao công nghệ trong lĩnh vực năng lượng.
Luyện kim, phối hợp xây dựng chiến lược hợp tác kinh tế tăng cường cũng như khai thác có hiệu quả.
Hiệp định CPTPP mà hai nước là những thành viên tích cực của hiệp định này.
Bộ trưởng Simon Birmingham nhất trí với đề xuất này và cam kết Australia sẽ nỗ lực thúc đẩy hợp tác.
Mở cửa thị trường, phối hợp chặt chẽ với Việt Nam để kết thúc đàm phán RCEP trong năm nay.
Đồng thời cảm ơn những hỗ trợ kịp thời và phối hợp chặt chẽ của Bộ Công Thương Việt Nam.
Nhằm thắt chặt và nâng cao hơn nữa quan hệ thương mại hai nước.